Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết các bác sĩ vẫn đang tích cực điều trị cho 6 bệnh nhân.
Trong hai vụ ngộ độc vì ăn nấm mọc từ xác nhộng ve sầu.
Theo đó, vào trưa ngày 3 tháng 6, bệnh viện đã tiếp nhận hai nhóm gồm 6 bệnh nhân.
Cùng chú tại xã Chư Ca Bang, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc.
Khi nhập viện thì ba bệnh nhân người lớn có tình trạng lơ mơ, rung giật cơ, rung giật nhãn cầu.
Tay chân yếu không cử động được.
Các bệnh nhân còn lại có biểu hiện nhẹ hơn, tiếp xúc tỉnh, nói chuyện được nhưng yếu tay chân.
Một bệnh nhân cho biết mấy ngày qua tại địa phương nhiều người đã đua nhau đi đào nấm mọc từ xác nhộng ve sầu.
Để bán với giá 70 đồng một kg và cho rằng đây là thức ăn bổ dưỡng như đông trùng hạ thảo.
Trong đó nhiều người còn đăng bán lên mạng xã hội.
Thấy vậy người thân trong gia đình bệnh nhân này cũng đi đào được mấy cây nấm màu đỏ.
Mọc từ xác ấu trùng ve sầu quanh nhà và nấu cho mọi người ăn.
Sau khoảng 4 giờ mọi người có biểu hiện bùn rùn tay chân, nôn ói, đau bụng, đi ngoài.
Nên được người nhà đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Ea Súp.
Sau đó các bệnh nhân được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên để điều trị.